Lâu nay là chúng ta gửi sinh viên hoặc là những cái nhân lực có cái trình độ cao sang đào tạo Nhật Bản, thì bây giờ chúng ta hợp tác với Nhật để đưa cái giáo dục Nhật Bản đến ngay tại Việt Nam. Năm học 2018-2019 này, Trường Đại học Việt Nhật ký kết hợp tác trong lĩnh vực ứng phó với biến đổi khí hậu toàn cầu với Trường Đại học Ibaraki Nhật Bản.
Thông qua ký kết, hai trường sẽ đẩy mạnh hoạt động hợp tác liên ngành, trao đổi giảng viên, nghiên cứu về biến đổi khí hậu giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Mở rộng hơn, sự hợp tác này sẽ là cầu nối để tăng cường giao thoa giữa hai nền khoa học và văn hóa tại Việt Nam và Nhật Bản.
Mang đến những tác động tích cực trong đối phó với biến đổi khí hậu để phát triển bền vững.
Đây là bước đi tiếp theo của trường Đại học Việt Nhật trong mục tiêu theo đuổi triết lý giáo dục khai phóng với việc mở ra chương trình đào tạo cử nhân ngành Nhật Bản học.
Đây là chương trình cử nhân Nhật Bản học toàn diện nhất ở Việt Nam, với việc không chỉ gói gọn trong đào tạo ngôn ngữ và văn hóa Nhật Bản.
Mà còn đào tạo cả các định hướng về nhiều chuyên ngành khác.
Giáo dục có ý nghĩa thúc đẩy các lĩnh vực khác phát triển vì giáo dục nghĩa là giao lưu văn hóa.
Giáo dục là cùng nhau để đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho nền kinh tế, cho xã hội.
Hiện tại hai nước đã có sự giao lưu hợp tác trên rất nhiều lĩnh vực, nhưng giáo dục vẫn là lĩnh vực rất quan trọng.
Một trong những yếu tố nền tảng gia tăng giá trị hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là nguồn nhân lực chất lượng cao, am hiểu văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Giáo dục trong nhiều năm qua luôn là điểm nhấn hợp tác giữa hai nước, từ chương trình học bổng, trao đổi sinh viên cho đến việc mở rộng các lĩnh vực nghiên cứu.
Thông qua các chương trình này, không chỉ sinh viên Việt Nam có thể tiếp cận nền giáo dục tiên tiến của Nhật Bản, mà sinh viên Nhật Bản cũng có cơ hội tìm hiểu về Việt Nam.
Sự giao lưu nhân dân giữa hai quốc gia sẽ được tăng cường. Hàng năm thì chính phủ Nhật Bản cung cấp rất nhiều những cái suất học bổng cho học sinh và sinh viên của Việt Nam sang Nhật du học, và cái con số của du học sinh của Việt Nam tới Nhật Bản là tăng lên thường xuyên, cũng như ngược lại là cái số du học sinh của Nhật Bản đến Việt Nam là tăng lên là đáng kể trong thời gian vừa qua.
Hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là hợp tác chiến lược, toàn diện, nhiều mặt.
Nhưng lĩnh vực hợp tác lâu dài là giáo dục đào tạo, bởi nó tạo nền tảng vững chắc cho các lĩnh vực khác.
Hợp tác thành công lĩnh vực này sẽ mang lại nhiều lợi ích cho cả hai bên, đồng thời mở ra nhiều cơ hội giao lưu của thế hệ trẻ là học sinh, sinh viên, thanh niên Việt Nam và Nhật Bản.
Những người sẽ là trụ cột, nền tảng vững chắc để củng cố mối quan hệ bền chặt giữa hai quốc gia, hai dân tộc. Thưa quý vị, cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải thuộc địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được đầu
Tức là vượt thiết kế trên 1,7 lần. Trong khi cảng Cát Lái ùn ứ thì cụm cảng Cái Mép Thị Vải lại vắng vẻ như thế này. Lượng hàng ở đây chỉ đạt 20% so với công suất thiết kế.
Nghịch lý đến mức méo mó cả về quy hoạch lẫn chuỗi logistics đang gây sự lãng phí không nhỏ trong khai thác cụm cảng biển hiện đại nhất phía Nam. Vì không nói về nguyên nhân nhưng đấy là một sự méo mó.
Những cái đường sắt chuyên dụng cũng xuyên vào trong các khu cụm công nghiệp để chúng ta gom hàng từ các tỉnh Bình Phước, Đồng Nai, Bình Dương.
Bà Rịa Vũng Tàu kết nối thuận lợi xuống cho cảng Cái Mép. Nếu mà có thuận lợi như thế đó thì chi phí nó rẻ, người ta sẽ chở hàng tới cho các đồng chí.
Hiện nay, cụm cảng Cái Mép Thị Vải vẫn đang gây lãng phí hàng ngày, hàng giờ.
Nếu như mục đích đầu tiên của cụm cảng này là phục vụ tàu trọng tải lớn và trở thành cảng container trung chuyển lớn nhất khu vực.
Thì hiện nay không ít doanh nghiệp kinh doanh cảng lại đang kinh doanh xếp dỡ hàng rời như thế này.
Những méo mó nghiệp dư nằm trong một tổng thể cảng biển hiện đại được xem là điều không thể chấp nhận.
Thế nhưng giải cứu nó là chuyện không hề đơn giản vì thiếu tính đồng bộ kết nối trong chuỗi logistics.
Trong phần tin tức quốc tế, số người thiệt mạng trong vụ lật phà ở Tanzania tăng nhanh chóng.
Anh và EU vẫn bất đồng về thỏa thuận Brexit.
Thưa quý vị, hôm nay truyền thông quốc gia Tanzania đưa tin số người thiệt mạng trong vụ lật phà trên hồ Victoria.
Hồ lớn nhất châu Phi xảy ra một ngày trước đã lên tới ít nhất là 86 người.
Nhà chức trách địa phương xác nhận số người thiệt mạng trong vụ tai nạn thương tâm này đã lên tới 86 người.
Trong khi số người được cứu sống hiện vẫn giữ nguyên ở con số 37 như thông tin trước đó.
Hiện công tác cứu hộ đã được nối lại sau một đêm tạm hoãn.
Các thợ lặn của cảnh sát và quân đội đã được huy động tham gia cứu hộ và tìm kiếm người mất tích.
Trước đó, truyền thông địa phương dẫn lời các nhân chứng cho biết khi tai nạn xảy ra, chiếc phà chở hơn 200 hành khách.
Vượt xa số khách tối đa được phép chuyên trở.
Ngoài ra trên phà còn chở theo nhiều hàng hóa, trong đó có ngô và xi măng.
Lực lượng chức năng đang tích cực điều tra nguyên nhân vụ tai nạn, đồng thời cho rằng nhiều khả năng chiếc phà này đã chở quá tải.
Ít nhất 3 người thiệt mạng và 3 người khác bị thương trong một vụ xả súng tại thành phố Aberdeen thuộc bang Maryland, miền đông nước Mỹ.
Sự việc một lần nữa lại gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc sử dụng súng đạn tại quốc gia Bắc Mỹ này.
Cơ quan điều tra cho biết vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng 20 tháng 9, tức khoảng 20 giờ giờ Hà Nội.
Tại một nhà kho của công ty phân phối thuốc Rite.
Nằm trong một khu công nghiệp có đến 1.000 nhân công. Một người phụ nữ đã dùng súng lục bắn chết ba người và khiến nhiều người khác bị thương rồi tự sát.
Danh tính thủ phạm bước đầu được xác định là Snochia Moseley, 26 tuổi, một nhân viên làm việc bán thời gian tại đây.
Các nạn nhân bị thương đã được chuyển tới bệnh viện để chữa trị và tình hình không quá nghiêm trọng.
Thời gian gần đây, các vụ xả súng xảy ra ngày một nhiều tại Mỹ và hầu hết các hung thủ đều là nam giới.
Đây là lần hiếm hoi một phụ nữ ra tay.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Díaz-Canel đã tiếp Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ.
Thượng nghị sĩ bang Tennessee Roberto Corker.
Cuộc gặp nhằm cải thiện quan hệ giữa hai nước sau khi tiến trình bình thường hóa quan hệ bị chững lại kể từ khi Tổng thống Trump lên nắm quyền.
Báo giới địa phương cho biết trong cuộc gặp, hai bên đã thảo luận về tình trạng quan hệ song phương giữa Mỹ và Cuba.
Cũng như các đề tài chung cùng quan tâm.
Tham dự cuộc gặp có đại biện lâm thời Mỹ.
Cuba Mara Tekach, Ngoại trưởng Cuba Bruno Rodriguez và vụ trưởng vụ các vấn đề về Mỹ thuộc Bộ Ngoại giao Cuba Carlos Fernandez de Cossio.
Trước đó, Thượng nghị sĩ Corker cũng đã gặp Ngoại trưởng Rodriguez.
Chuyến thăm diễn ra 3 ngày sau khi Chủ tịch Díaz Canel đưa ra nhận định rằng các mối quan hệ giữa Cuba và Mỹ đã giảm sút dưới thời Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Cuba khẳng định La Habana vẫn duy trì các kênh đối thoại với Mỹ.
Tuy hội nghị thượng đỉnh không chính thức đã kết thúc, nhưng Liên minh châu Âu EU và Anh vẫn chưa giải quyết được vấn đề tránh thiết lập đường biên giới cứng của Ireland.
Đây là rào cản chính trong đàm phán Brexit.
Mặc dù thừa nhận bản kế hoạch Brexit được nội các Anh thông qua giữa tháng 7 vừa qua có nhiều điểm tích cực.
Song Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đã bác bỏ đề xuất này với lý do không thể thực hiện được và đe dọa khu vực thị trường chung châu Âu.
Trong khi đó, Thủ tướng May một lần nữa kiên định với lập trường không chấp nhận kế hoạch liên minh hải quan của EU.
Nhằm tránh biên giới cứng giữa Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland, với lý do điều này sẽ gây chia rẽ nước Anh.
Như vậy, các bên chỉ còn thời hạn 4 tuần để cứu cuộc đàm phán Brexit trước khi hội nghị thượng đỉnh tiếp theo được tổ chức vào ngày 18 và 19 tháng 10 tới.
EU nhấn mạnh rằng chỉ khi hội nghị này đạt được tiến bộ mới triệu tập một hội nghị thượng đỉnh khác vào giữa tháng 11 để kết thúc thỏa thuận Brexit.
Mới đây, nhà chức trách Peru.
Đã thu hồi hơn 1.700 hiện vật cổ bị đánh cắp trước đó và bị đưa ra nước ngoài.
Những hiện vật được thu hồi bao gồm các đồ tạo tác ra đời từ thời tiền Tây Ban Nha, thuộc về các nền văn minh đã mất, trong đó có nền văn minh Andes.
Hơn 1.700 đồ tạo tác được thu hồi là kết quả của những cuộc điều tra quốc tế với sự tham gia của lãnh sự quán Peru tại nhiều nước.
Cũng như chính quyền địa phương ở các quốc gia khác nhau.
Những hiện vật được hồi hương từ các nước như Australia, Anh và Hà Lan.
Trong 8 năm qua, Peru đã thu hồi tổng cộng được hơn 7.000 cổ vật bị đánh cắp.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
hẹn gặp lại